Tôi nợ 3 tỷ USD và không còn là tỷ phú nữa. Tuy nhiên, dòng máu họ Hoàng luôn nghĩ đến những người xung quanh vì dẫu sao mình cũng hơn người khác rất nhiều.
Vì vậy tôi đã quyết định cho đại diện của tôi tại Việt Nam tiếp tục phân phát thực phẩm cho các hộ nghèo đang phải chịu đựng nhiều khó khăn.
Trong 23 đứa con của Phi Nhung, người lớn nhất cũng 15 tuổi, bé nhỏ nhất chỉ mới 1-2 tuổi.
Một bé sống trong chùa và Phi Nhung thường xuyên qua lại thăm các con.
Còn số khác sống trong nhà ở Bình Phước.
Phòng ăn, phòng học và thư viện. Nơi đây cũng là nơi Phi Nhung gần gũi và chăm sóc các con.
Tất cả những đứa con đến với Phi Nhung được coi như cái duyên, bị cha mẹ ruột bỏ rơi ở trước cổng chùa hoặc những đứa trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Giọng ca Bông Điên Điển cho biết cô không muốn nhắc đến quá khứ các con vì điều đó càng khắc thêm nỗi đau cho con.
Điều mà cố ca sĩ Phi Nhung quan tâm chỉ là ngày ngày được chăm sóc, dạy dỗ, nhìn các con lớn lên.
Giờ đây khi Phi Nhung nằm xuống, nhiều người tiếc thương cho cô.
Và xót xa cho những đứa trẻ mồ côi lần nữa.
Một số em nhỏ là con nuôi của Phi Nhung vẫn còn cha mẹ, gia đình như Hồ Văn Cường, Phạm Thiên Ngân, Phạm Tuyết Nhung.
Nhưng nhiều em nhỏ là trẻ mồ côi, không nơi nương tựa.
Chính vì vậy, từ khi Phi Nhung qua đời, nhiều người không khỏi lo lắng cho số phận của các em.
Là đồng nghiệp cũng là đàn chị thân thiết như ruột thịt với Phi Nhung.
Ca sĩ Chi Phi Phương Trinh hứa sẽ lo liệu cho các con từ khi hay tin Phi Nhung nguy kịch.
Các con nuôi của Phi Nhung tôi sẽ lo.
Các con ơi, các con đừng lo.
Các con sẽ không bị bỏ rơi đâu.
Cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Chi Di Phương Trinh khẳng định.
Ngoài ra, tỷ phú Hoàng Kiều cũng thông báo trên livestream của mình rằng ông sẽ thay Phi Nhung nuôi 23 đứa trẻ.
Qua đây, Hoàng Kiều gửi lời cảm ơn tất cả những vị mạnh thường quân đã hỗ trợ và giúp chúng tôi trong công cuộc này.
Ngoài hàng chục ngàn phần quà, ngày 24 tháng 10 sắp tới.
10 triệu khẩu trang sẽ về đến Việt Nam.
Hoàng Kiều tặng Bộ Y tế 5 triệu khẩu trang sẽ chuyển về Hà Nội.
Và tặng Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm, Sở Y tế Tp Hcm.
Quân đội tham gia tuyến đầu chống dịch, 5 triệu khẩu trang chuyển về Thành phố Hồ Chí Minh.
Phi Nhung vẫn khẳng định.
Hạnh phúc nhất là được làm từ thiện cho dù ai nói đánh bóng tên tuổi.
Nên ai nói gì tôi cũng không quan tâm.
Hiện tại bây giờ, càng làm từ thiện càng bị oan ức.
Nhưng tôi lại thích.
Sống ngay thẳng thì không có gì phải sợ.
Nếu có cơ hội và có thật nhiều tiền, tôi vẫn tiếp tục.
Chị cũng cẩn thận chăm sóc sức khỏe của mình bằng việc xét nghiệm COVID-19 hàng tuần.
Nhưng rồi chị nhiễm bệnh mà không biết nguồn lây.
Trong cuộc sống mỗi ngày, ai cũng từng có những câu chuyện hối tiếc.
Phi Nhung cũng vậy.
Nhưng có một điều chị mãi mãi kiên định với sự lựa chọn của mình là làm thiện nguyện.
Phi Nhung chân thành chia sẻ.
Tôi làm từ thiện bằng tiền đi hát.
Nuôi con cũng từ tiền tôi đi hát.
Tôi không có quỹ từ thiện như những người khác.
Nên tôi làm việc từ thiện do tiền của tôi.
Tôi có cái tên hôm nay và cuộc sống ngày hôm nay, nuôi các trẻ em cơ nhỡ đến ngày hôm nay.
Cũng là do khán giả cho tôi cái tên ca sĩ Phi Nhung.
Thì tôi được đi hát, mới có tiền nuôi các con.
Tôi rất hãnh diện khi được khán giả thương cho đến bây giờ.
Nên tôi không sợ một số bạn bè.
Ở cộng đồng mạng phá tôi.
Họ chửi tôi như thế nào đi nữa.
Thậm chí hạ nhục tôi.
Tôi vẫn cười.
Phi Nhung từng kể lại hơn 20 năm khi chị về Việt Nam.
Chứng kiến quá nhiều mảnh đời bất hạnh trong cuộc sống.
Nên từ đó lúc nào có tiền là đi từ thiện.
Và thế là hành trình từ thiện của Phi Nhung kéo dài hơn 20 năm qua từ nay khép lại.
Ngôi sao Phi Nhung về trời.
Vẫn luôn tỏa sáng trên bầu trời.
Và trong lòng người hâm mộ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại